Do bực tức nên Phan Văn Hổ đã lấy dây điện đấu nối vào ổ điện và kéo dây dẫn điện vào cánh cửa bằng thiếc ở nhà sau để hại vợ.
Chiều qua ngày 9 tháng 12, Công an tỉnh Bến Tre đã phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức thực nghiệm điều tra vụ gài điện chết người xảy ra tại ấp Thạnh Lộc, xã Thạnh Phong, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre để phục vụ công tác điều tra.
Buổi thực nghiệm diễn ra tại nhà của bị can Phan Văn Hổ, sinh năm 1986, và nạn nhân là chị Quang Thị Ngọc Lan, sinh năm 1989, vợ của Hổ.
Cả hai cùng ngụ tại địa phương. Trước đó vào khoảng 18 h ngày 5 tháng 12, sau khi đi nhậu về, Hổ và chị Lan đã xảy ra mâu thuẫn.
Nhìn thấy chị Lan đang thịt gà ở ngoài sân nên Hổ đã dùng điện gài vào cửa rồi lên võng nằm chờ chị Lan đi vào nhà bị điện giật.
Một lát sau, chị Lan đi vào nhà, tay chạm vào cánh cửa nên bị điện giật nhưng rất may không nguy hiểm đến tính mạng.
Sau đó gia đình chị Lan đến công an xã trình báo sự việc. Tại cơ quan công an, Hổ đã khai nhận hành vi gài điện của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với 5 đối tượng về tội cố ý gây thương tích, gây hậu quả chết người.
Xảy ra vào ngày 2 tháng 12 năm 2020 tại xóm làng xã Yên Đổ, huyện Phú Lương.
Năm đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Đức Huy, Phạm Văn Giang, Phạm Quốc Đạt, Nguyễn Thế Vĩnh và Lương Văn Hậu cùng chú tại huyện Phú Lương.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Huy với anh Trịnh Anh Tuấn, sinh năm 1987, trú tại xã Yên Đổ, huyện Phú Lương.
Ngày hai tháng 12, Huy đã rủ Giang, Đạt, Vĩnh và Hậu đi tìm anh Tuấn để đánh dằn mặt.
Khi phát hiện anh Tuấn đang ăn đêm tại một quán ăn tại xã Yên Đổ, Giang, Đạt, Vĩnh cầm dao truy đuổi khiến cho anh Tuấn bỏ chạy.
Khi đến khu vực chợ Trào, xã Yên Đổ, anh Tuấn bị các đối tượng chém nhiều nhát vào người dẫn đến tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ và sau gần 48 giờ tích cực điều tra, truy xét đã làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.

Tại Trung Quốc lao động. Trong thời gian này, Phượng bị bệnh nặng và cần tiền điều trị.
Dương gợi ý cho Phượng việc tìm phụ nữ Việt Nam lừa bán sang Trung Quốc.
Khoảng tháng 10 năm 2014, Phượng gọi điện từ Trung Quốc về cho chị cô gái sinh năm 1997 đang ở Việt Nam, nói mình bị bệnh và muốn cô này sang Trung Quốc để phụ giúp Phượng kiếm tiền chữa bệnh.
Khi vừa đặt chân sang nước bạn, cô gái đã bị Phượng và Dương ép buộc bán cho một người phụ nữ không rõ lai lịch để lấy 2,5 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 80 triệu đồng Việt Nam.
Người phụ nữ kia tiếp tục bán nạn nhân cho một người đàn ông Trung Quốc để làm vợ.
Đến tháng 9 năm 2018, nạn nhân đã trốn được về Việt Nam và trình báo với cơ quan công an.
Nhưng một số đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi khiến cho những người dân có nhu cầu về đất đai bị sập bẫy và bị lừa hàng trăm triệu đồng, thậm chí là hàng chục tỷ đồng.
Câu chuyện mà chúng tôi phản ánh ngay sau đây.
Tiếp tục là một bài học cảnh tỉnh để những ai đã và đang có ý định giao dịch liên quan đến đất đai lưu tâm và tránh không để tiền mất tật mang.
Đây là phiên tòa được Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử công khai và tuyên phạt 4 bị cáo gồm Trần Văn Thôi, Lê Sơn, Trịnh Duy Văn.
cùng chú tại quận Liên Triều và Phan Viết Tiến, chú quận Thanh Khê với mức án từ 2 năm 6 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ.
Chức. Trên 200 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đã đến dự.
Vì hám lợi, Thôi câu kết với các bị cáo Sơn, Văn và Tiến là cán bộ địa chính của quận Liên Chiểu để làm giả 238 hồ sơ đất, thu lợi bất chính hơn 157 triệu đồng.
Những tưởng các vụ việc liên quan đến lừa đảo mua bán đất đai đã ổn định.
Thế nhưng mới đây, rất nhiều người dân vẫn bị mắc bẫy một đối tượng trú quận Sơn Trà, bị lừa mất hơn 2 tỷ đồng.
Người dân này mới quyết định trình báo cho cơ quan công an.
Ông có đưa phiếu đất cho em coi.
Thì ông nói là cái lô nó mới bóc ra được mấy ngày đó, ông bán.
Thì anh em thì cũng coi sơ nó đúng rồi đó chứ không phải là ông lừa.
Thì thỏa thuận giá xong rồi em đặt cọc thôi.
Liên quan đến sự việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Lai, 40 tuổi, trú tại phường Nại Hiên Đông.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, biết có người cần mua đất tại khu vực trung tâm hành chính quận Sơn Trà, Lai đã tìm cách tiếp cận, lừa người này là mình có sở hữu một lô đất tái định cư và có thể làm thủ tục xin chuyển đổi, bố trí tại khu vực trung tâm hành chính quận Sơn Trà.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, Lai đã khiến các bị hại từ lần này đến lần khác và không chần chừ giao tiền cho Lai.
Cũng như các thủ đoạn trước đây, đối tượng dùng các cái giấy tờ bút phê của lãnh đạo thành phố không đúng để mà.
Gạ gẫm tạo lòng tin cho người giao dịch mua bán.
Đến nay chúng tôi đã tiếp nhận thêm 10 cái đơn với số tiền thiệt hại trên 10 tỷ của 10 cái bị hại liên quan tới hành vi giao dịch bán đất của Trần Văn Lai.
Điều đáng nói, tại các vụ việc lừa đảo mà Trần Văn Lai thực hiện đều có điểm chung là đánh trúng tâm lý, mong muốn giao dịch đất đai được nhanh chóng với giá cả phù hợp.
Lưu ý là bìa đỏ cũng có thể họ sẽ làm là phôi thật, bìa giả.
Trong các giao dịch, chữ ký của lãnh đạo.
Họ có thể là làm chữ ký giả. Thì tất cả những giao dịch thì cần phải có cái sự kiểm tra, kiểm chứng, thẩm định để đảm bảo rằng là các giao dịch của người dân là hợp pháp.
Tránh cái trường hợp là để cho đối tượng lợi dụng lừa đảo với số tiền lớn thì cái việc điều tra xử lý thu hồi rất là khó khăn cho người dân.
Giao dịch mua bán đất đai là một loại hình đặc thù được nhà nước quy định với những điều kiện cụ thể kèm theo.
Chính việc không hiểu biết về pháp luật cộng với tâm lý nôn nóng muốn giao dịch thành công.
Đã khiến nhiều người dân.
Tiếp tục rơi vào bẫy lừa mà các đối tượng đã sắp đặt.
Sự việc trên là hồi chuông cảnh tỉnh cho mọi người dân, nhất là những ai đã và đang có ý định đầu tư vào bất động sản.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, vừa qua Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối tượng Phạm Văn Hưng ở phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ra tù vào tháng 8 năm 2000.
Từ tháng 10.
Đến tháng 12, Hưng là đối tượng đã dùng dụng cụ phá hệ thống cửa sổ, cửa lách của nhà dân.
Sau đó đột nhập vào bên trong nhà lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Với thủ đoạn này, Hưng đã thực hiện hai vụ trên địa bàn phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Hai vụ trên địa bàn thành phố Uông Bí, Quảng Ninh và nhiều vụ trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Tổng giá trị tài sản lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hưng là đối tượng đã từng có 4 tiền án cùng về tội trộm cắp tài sản vào các năm 2002, 2003, 2008 và 2009.
Rạng sáng ngày 2 tháng 12, Hưng bị lực lượng công an phát hiện, bắt giữ khi đang mang theo nhiều tài sản.
Vừa trộm cắp được từ thành phố Hải Dương sang địa bàn Quảng Ninh để.

Tiếp ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin trong tiểu mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Đức Cường, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội giết người. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Văn Mạnh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1 Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Tiếp tục bản tin 113 online cập nhật chiều ngày hôm nay sẽ là những thông tin về tình hình thời tiết tại một số địa phương trên cả nước.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé